Tổng cục Hải quan cho biết đang tiến hành điều tra xác minh, trong tháng 7 sẽ có báo cáo chi tiết các vụ việc gian lận về xuất xứ tới các cấp.
Thông tin về quá trình điều tra xác minh các vụ việc gian lận xuất xứ, Tổng cục Hải quan đã dẫn chứng về mặt hàng gỗ.
Hiện có tình trạng một số doanh nghiệp khai báo mặt hàng sản xuất trong nước nhưng qua điều tra chứng minh không sản xuất trong nước mà nhập khẩu nguyên chiếc về.
Mặc dù các doanh nghiệp khai mua của các nông trường, hộ nông dân có xác nhận của chính quyền xã nhưng thực tế là không có.
Chính vì vậy, Tổng cục Hải quan đề nghị các đơn vị chức năng tại các địa bàn, đặc biệt là Ủy ban Nhân dân các tỉnh.
Tăng cường quản lý, ngăn chặn tình trạng xác nhận khống thông tin về nguyên liệu đầu vào cấu thành sản phẩm xuất khẩu.